Nhân dịp tham dự Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2017 tại Phnom Penh, Campuchia.
Chiều ngày 11 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp giám đốc điều hành WEF Philip Roller.
Chủ tịch Ngân hàng Đầu tư Cơ sở Hạ tầng châu Á AIIB Kim Lập Quần.
Và giám đốc toàn cầu tập đoàn Kisco Mỹ Goh Song Hong.
Tại buổi tiếp giám đốc điều hành WEF, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và ông Philip Rotler.
Nhất trí tăng cường phối hợp trong các hoạt động của WEF, thúc đẩy triển khai thỏa thuận hợp tác.
Đã ký tại hội nghị WEF Davos tháng 1 năm 2017 vừa qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao WEF đã chọn Việt Nam để tổ chức hội nghị WEF ASEAN năm 2000.
Và đề nghị hai bên phối hợp chặt chẽ để chuẩn bị tốt hội nghị lần này.
Tại buổi tiếp ông Kim Lập Quần, Chủ tịch Ngân hàng Đầu tư Cơ sở Hạ tầng châu Á.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh AIIB tích cực góp phần thúc đẩy liên kết kinh tế khu vực.
Thông qua hỗ trợ phát triển cơ sở hạ tầng, mong muốn AIIB tăng cường hợp tác với Việt Nam.
Nghiên cứu đề xuất các dự án hợp tác khả thi cùng có lợi.
Tiếp giám đốc toàn cầu tập đoàn Kisco Gu Sâu Hong, Thủ tướng hoan nghênh Kisco đang hoạt động hiệu quả.
Tại Việt Nam, đề nghị tập đoàn tiếp tục đầu tư trong lĩnh vực hạ tầng công nghệ thông tin.
Thành phố thông minh, đào tạo nghề.